Vâng, thưa quý vị, hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành khám xét nơi ở, nơi làm việc của Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC Trịnh Văn Quyết.
Và những địa điểm liên quan để phục vụ điều tra. Thông tin chi tiết sẽ có trong bản tin Nhật ký an ninh vào lúc 22 h tối ngày hôm nay.
Liên quan đến vụ một đối tượng đánh đập bạn gái ép về sống chung không thành, đã có hành động man dợ là cắt cổ tay cháu ruột của bạn gái mới chỉ 3 tuổi gây xôn xao dư luận ở Quảng Ngãi.
Ngày hôm nay, Công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Trương Quang Cường, trú tại thành phố Quảng Ngãi về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 25 tháng 3, trong lúc hai con ruột của anh Trần Văn Dương ở xã Hành Đức, huyện Nghĩa Hành đang ở trong nhà.
Thì Cường đi vào và dùng dao cắt cổ tay cháu Trần Thiên An, 3 tuổi, gây thương tích 35.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận sống như vợ chồng với chị Trần Thị Diệp.
Ruột của anh Trần Văn Dương. Do đối tượng hay bạo hành nên chị Diệp bỏ đi.
Cường nhiều lần liên lạc yêu cầu chị Diệp về cùng sống, nếu không sẽ hành hung.
Tuy nhiên chị Diệp không đồng ý nên đối tượng đã cắt cổ tay cháu An với mục đích cảnh cáo, dằn mặt chị Diệp.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý nghiêm đối tượng có hành động man dợ đối với trẻ em.
Chiều tối nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Để điều tra về tội thao túng thị trường chứng khoán theo điều 211 Bộ luật hình sự năm 2015.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành điều tra xác minh đối với Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC và các cá nhân thuộc Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Công ty cổ phần chứng khoán Bos và các công ty có liên quan về hành vi thao túng thị trường chứng khoán, che giấu thông tin.
Trong hoạt động chứng khoán xảy ra vào ngày 10 tháng 1 năm 2022.
Thiệt hại nghiêm trọng cho nhà đầu tư, ảnh hưởng đến hoạt động của thị trường chứng khoán tại Việt Nam.
Hành vi trên của Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Đã đủ yếu tố cấu thành tội thao túng thị trường chứng khoán quy định tại điều 211 Bộ luật Hình sự.
Bước đầu vào chiều tối ngày hôm nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Trịnh Văn Quyết.
Đồng thời tổ chức khám xét chỗ ở, nơi làm việc tại 21 địa điểm đối với các đối tượng có liên quan.
Các quyết định và lệnh tố tụng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn theo quy định.
Cùng ngày, ông Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC đã có văn bản ủy quyền cho bà Vũ Đặng Hải Yến.
Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn FLC, điều hành toàn bộ hoạt động của Tập đoàn FLC và Bamboo Airways.
Thông tin chi tiết về vụ việc chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong các bản tin sau.
Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho biết đơn vị mới tiếp nhận một ca bệnh nguy kịch đến tính mạng sau khi sử dụng sản phẩm cà phê giảm cân.
Đây không phải là lần đầu tiên ca bệnh liên quan đến sản phẩm giảm cân được bệnh viện tiếp nhận.
Điều này cho thấy việc sử dụng các sản phẩm để làm đẹp không bảo đảm tiêu chuẩn an toàn vẫn luôn tiềm ẩn những nguy cơ và tác hại khó lường về sức khỏe.
Phản ánh sau đây của phóng viên thời sự.
Vì muốn giảm cân cấp tốc, người phụ nữ này đã dùng cà phê giảm cân mua từ đồng nghiệp để dùng.
Thế nhưng chưa kịp mừng vì giảm được cân, chị đã phải nhập viện vì không thể hô hấp.
Sau khi được cấp cứu tại cơ sở y tế địa phương, chị được chuyển đến bệnh viện Bạch Mai trong tình trạng khó thở, nôn, khát nước và co giật. Bạn cùng công ty là bạn đã uống.
và đến chiều thì là tôi không thở được

Làm đẹp là nhu cầu chính đáng của tất cả các chị em.
Tuy nhiên, làm đẹp sao cho đúng cách và sử dụng những sản phẩm hiệu quả thì chị em cần phải lựa chọn kỹ càng, tránh tiền mất tật mang, thậm chí ảnh hưởng đến tính mạng bản thân.
Bản tin dịch COVID-19 ngày 29 tháng 3 của Bộ Y tế cho biết, trong ngày hôm nay cả nước có số bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh cao kỷ lục với hơn 1,67 triệu ca.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi là hơn 7,1 triệu ca bệnh.

6 giờ ngày hôm qua cho đến 16 giờ ngày hôm nay 29 tháng 3, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận hơn 88.300 ca nhiễm mới.
Trong đó có 2 ca nhập cảnh, còn lại ghi nhận ở trong nước.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an tiếp ngài Vladimir Baravikov, tân đại sứ Belarus tại Việt Nam, tới chào nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hữu quan Belarus gồm Bộ Nội vụ, Ủy ban An ninh Quốc gia, Bộ Tình trạng Khẩn cấp, Ủy ban Giám định Tư pháp đã đạt được nhiều kết quả đáng kể.
Chúc mừng ngài Vladimir Baravikov được bổ nhiệm làm đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Belarus tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm chúc ngài đại sứ có nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam thành công, góp phần thúc đẩy hợp tác hữu nghị giữa hai nước lên tầm cao mới.
Mong ngài đại sứ tiếp tục ủng hộ và làm cầu nối mở rộng quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan hữu quan của Belarus để đảm bảo vững chắc an ninh quốc gia của mỗi nước và vì lợi ích của nhân dân Việt Nam, Belarus.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trong những năm qua, quan hệ hợp tác về chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội, an ninh quốc phòng giữa hai nước Việt Nam Belarus không ngừng được tăng cường, củng cố và phát triển, góp phần tích cực vào sự phát triển ổn định, bền vững của mỗi nước.
Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn Belarus cam kết ủng hộ Việt Nam ứng cử vào Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2023-2025. Đề nghị hai bên tiếp tục hợp tác chặt chẽ và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc tế trong thời gian tới, góp phần vào hòa bình ổn định tại khu vực và trên thế giới.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hữu quan Belarus gồm Bộ Nội vụ, Ủy ban An ninh Quốc gia, Bộ Tình trạng Khẩn cấp, Ủy ban Giám định Tư pháp thời gian qua đạt được nhiều kết quả.
Hai bên đẩy mạnh hợp tác trong lĩnh vực kỹ thuật nghiệp vụ, trong phòng chống tội phạm có tổ chức, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm khủng bố, tội phạm mua bán người, các loại tội phạm mới và các mối đe dọa an ninh phi truyền thống. Trong đào tạo, bồi dưỡng nghiệp vụ và nâng cao năng lực cho cán bộ thực thi pháp luật, nhất là trong lĩnh vực phòng chống tội phạm công nghệ cao, tội phạm kinh tế và trong lĩnh vực kỹ thuật hình sự, phòng cháy chữa cháy.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Đại sứ Vladimir Baravikov khẳng định trên cương vị công tác mới sẽ tiếp tục quan tâm, thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác truyền thống tốt đẹp Belarus Việt Nam nói chung, quan hệ hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật Belarus với Bộ Công an Việt Nam nói riêng.